Ngày 28 tháng 7, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Nguyễn Văn Linh lần thứ hai năm 2000.
Với 10 cán bộ công đoàn được trao giải và tôn vinh vì có nhiều sáng kiến và thành tích trong phong trào công nhân và hoạt động công đoàn.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cán bộ công đoàn xuất sắc được trao giải thưởng Nguyễn Văn Linh lần thứ hai đều là những cán bộ tiêu biểu nhất.
Có nhiều sáng kiến sáng tạo, đóng góp quan trọng vào sự đổi mới mạnh mẽ của tổ chức công đoàn.
Đồng thời cũng là những cán bộ công đoàn sâu sát, nhiệt huyết, gắn bó với đoàn viên và người lao động.
Cũng như bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Đặc biệt, trong bối cảnh dịch bệnh gây ảnh hưởng nặng nề đến đời sống công nhân lao động.
Các cán bộ công đoàn đã phát huy tinh thần tiên phong, hết lòng vì người lao động qua việc tổ chức các chương trình phúc lợi đoàn viên.
Tham gia đóng góp ý kiến vào các quyết định của chính phủ hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng do đại dịch.
Qua đó đã khẳng định vị trí, vai trò không thể thiếu của tổ chức công đoàn với trách nhiệm cao cả là chăm lo đời sống cho người lao động.